Hôm nay, bà Sáu Nhi nói sẽ đi rang cốm nổ để đẩy cô cháu gái ở xa về thăm quê.
Cái món cốm nổ của vùng quê nghèo Hiếu Thuận, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa thơm ngon, vừa đậm đà vị ngọt quê hương.
Mà dù có đi đâu, cô cháu gái cũng không sao quên được.
Và bà Sáu Nhi cũng là người đầu tiên làm nghề rang cốm nổ ở khu vực nhà đài.
Làm nên thương hiệu cốm nổ nhà đài nước tiếng thơm ngon.
Giờ tuổi cao sức yếu, bà đã nghỉ nghề làm cốm hẳn mấy chục năm nay.
Nhưng cái vị cốm thơm nồng, giòn rụm rồi tan ngay trong miệng.
Vẫn mãi vấn dương với bà lão ở cái tuổi 85 và cô cháu gái.